Chào mừng ngày Giải phóng miền Nam 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Sáng 30 tháng 4, tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức các hoạt động phong phú với chủ đề.
Sắc màu các dân tộc Việt Nam.
Một trong những điểm nhấn trong chuỗi chương trình đó là tái hiện lễ hội Sen Cung của dân tộc Khơ Mú ở Điện Biên.
Lễ hội Sen Cung hay còn gọi là lễ hội cúng bản, đây là một trong những nghi lễ đặc trưng tiêu biểu trong văn hóa truyền thống của người Khơ Mú ở Điện Biên.
Họ thường tổ chức vào khoảng từ tháng 2 đến tháng 4 hàng năm với mục đích cầu mong các vị thần linh phù hộ cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.

Thực độc đáo của đồng bào tỉnh Sơn La, đan xen là những tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Hy vọng rằng thông qua những sự kiện phong phú diễn ra tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam sẽ đem đến những trải nghiệm thú vị cho du khách thập phương trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.